Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị chậm nhất đến sáng mai ngày 2 tháng 6 phải di rời 4 hộ dân còn lại trong khu vực điểm sạt lở tại hẻm 1740 cạnh sông Rạch Tôm, ấp 3, xã Nhơn Đức, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi vào ngày 31 tháng 5, một vết nứt dài xuất hiện trên mặt đường hẻm này, cách đường Lê Văn Lương 300 m về phía nam, khiến các hộ dân sống trong khu vực này nơm nớp lo sợ khi mùa mưa đang đến.
Tuyến đường hẻm xuất hiện vết nứt nằm cạnh sông Rạch Tôm, hiện có hơn 20 hộ dân đang sinh sống.
Vết nứt dài khoảng 40 mét, đoạn từ trước nhà số 1740 trên 33 đến cuối hẻm, chiều rộng vết nứt từ 2 đến 6 cm, chỗ sâu nhất 15 cm.
Vết nứt cách mép sông 1 đến 6 mét tính từ sông vào trong bờ.
Khu vực bị ảnh hưởng khoảng 500 đến 600 m hai, bao gồm 7 đến 8 căn nhà xây tường gạch, mái lợp ngói hoặc tôn.
Toàn bộ phần đường bê tông nhựa từ trước nhà số 1740/33 đến cuối hẻm 40 m x 3 m, hai trụ điện bê tông cốt thép và hệ thống ống cấp nước dân sinh đặt ngầm dưới lòng đường.
Nguyên nhân ban đầu của vết nứt được đánh giá là do đường hẻm 1740 được xây dựng trên nền đất yếu, lượng xe lưu thông cũng khá cao nên khi triều cường dâng lên rồi rút xuống rất dễ khiến nền đất bị xói lở.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, trên địa bàn thành phố hiện có 42 vị trí sạt lở, tập trung nhiều nhất tại huyện Nhà Bè với 15 vị trí, trong đó có đến 11 vị trí đặc biệt nguy hiểm.